Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 27 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.172 ca.
Trong ngày, có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.062 ca, số ca còn đang điều trị là 75 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Là 14.777 người.